Sau 2 tháng thử nghiệm mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước đã chính thức đưa vào vận hành trung tâm điều hành thông minh.
Đây là công trình có ý nghĩa đặc biệt chào mừng Đại hội Đảng bộ các cấp giai đoạn 2020.
Trung tâm được sử dụng trên nền tảng hiện đại như trí tuệ nhân tạo, phân tích dữ liệu, Internet vạn vật, điện toán đám mây, v v.
Hiện trung tâm vận hành trên 10 lĩnh vực, gồm điều hành chỉ tiêu kinh tế xã hội, hành chính công, giao thông, y tế, giáo dục.
Sau hơn 2 tháng thử nghiệm, trung bình mỗi ngày, trung tâm tiếp nhận trên 150 phản ánh, kiến nghị, cuộc gọi, tin nhắn của người dân.
Qua đó bước đầu giúp lãnh đạo tỉnh kịp thời chỉ đạo rà soát tất cả các hồ sơ thủ tục hành chính còn tồn động.
Nâng tỷ lệ tiếp nhận và giải quyết dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4.
Đây cũng là nền tảng cho lộ trình xây dựng chính quyền điện tử của tỉnh, phục vụ công tác chỉ đạo điều hành của chính quyền.
Cung cấp thông tin, dịch vụ cho người dân và doanh nghiệp.